Với sự quay trở lại của hiện tượng Enino, thời tiết mùa nắng nóng năm nay vẫn diễn biến hết sức khó lường.
Và dự kiến nhu cầu sử dụng điện có thể sẽ tăng cao.
Nhằm bảo đảm cung ứng điện cho 27 tỉnh thành phía Bắc.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ tại các đơn vị trực thuộc.
Bước sang năm 2019, với dự báo phụ tải điện tiếp tục tăng trưởng ở mức cao.
Dự kiến tăng từ 12 đến 13% về sản lượng, công suất tối đa trung bình tăng 10 đến.
Riêng những ngày nắng nóng cực đoan, dự báo công suất có thể lên đến 13 MW.
Dự kiến tháng 6, tháng 7 năm 2019 tăng 20%, cao hơn năm 2018 khoảng 1.400 MW.
Là tăng trưởng năm nay cũng từ 12 đến.
Chính vì lẽ đó cho nên chúng tôi cũng đã đưa ra những cái giải pháp và rà soát lại trước hết công tác quản lý kỹ thuật.
Vận hành. Sau đó là chuẩn bị các phương tiện về các cơ sở vật chất.
Trạm nào mà quá tải, rồi trạm nào thì các cái pha nó không cân bằng nhau, thì trạm nào non tải.
Thì đã có cái phương án để mà cân đảo pha rồi luân chuyển các cái máy biến áp cho nó hợp với cái công suất của cái phụ tải dùng.
Nhằm nâng cao năng lực lưới điện và độ tin cậy cung cấp điện, cấp điện an toàn ổn định.
Đáp ứng nhu cầu cho sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của nhân dân trên địa bàn năm hai nghìn hai mươi.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc sẽ tiếp tục triển khai 303 dự án chống quá tải trung hạ áp.
Với tổng mức đầu tư là hơn 2,2 tỷ đồng và 42 dự án 110 kV trên toàn bộ địa bàn 27 tỉnh, thành phố phía Bắc.
Chúng tôi vẫn tiếp tục thực hiện các chủ trương, rồi là phối hợp với các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương.
Trên địa bàn từng tỉnh, từng huyện trong việc tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện các giải pháp tiết kiệm điện.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Điện lực miền Bắc cũng lưu ý các địa phương chú ý ưu tiên bảo đảm cung cấp điện phục vụ cho các hoạt động.
Sự kiện chính trị xã hội quan trọng diễn ra trên địa bàn quản lý, các bệnh viện, nhà máy nước, trường học, các kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học.